Trong hai ngày 28 và 29 tháng 6, Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam và phía nước bạn tổ chức chuyến bay đưa hơn 280 công dân Việt Nam từ Pháp và các nước châu Âu về nước.
Các công dân được đưa về chủ yếu là trẻ em dưới 18 tuổi, du học sinh gặp khó khăn về nơi lưu trú, người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Phụ nữ mang thai, người đi công tác, người lao động bị kẹt lại do dịch covid mười chín.
Tất cả hành khách cũng đã được cách ly và kiểm tra y tế theo quy định khi máy bay hạ cánh xuống sân bay quốc tế Vân Đồn.
Thời gian tới, các cơ quan chức năng sẽ tiếp tục đưa công dân Việt Nam về nước theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.